Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Và thi hành lệnh khám xét nơi ở của hai vợ chồng Phạm Thị Linh Phượng và Cao Minh Tân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long xác định từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022.
Phạm Thị Linh Phượng với danh nghĩa là giám đốc công ty Quốc Huy Anh.
Có địa chỉ tại phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Cùng chồng là Cao Minh Tân, phó giám đốc công ty Quốc Huy Anh.
Chưa được phép khai thác cát nhưng Phượng và Tân đã có hành vi sử dụng giấy tờ giả.
Của Cảng vụ Đường thủy nội địa khu vực 4 và Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Vĩnh Long.
Về việc nạo vét, khai thác cát trên sông Tiền thuộc thủy phận thành phố Vĩnh Long.
Để lừa bán cát cho nhiều người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo.
Ai là bị hại tương tự trường hợp như trên, sớm liên hệ đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Để được xem xét giải quyết, đồng thời kêu gọi những đối tượng có liên quan sớm ra đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.